Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố thông tin về việc điều hành giá xăng dầu trong phiên điều chỉnh ngày hôm nay, 19 tháng 11.
Theo đó, bắt đầu từ 15 giờ, giá các loại xăng dầu trong cả nước sẽ được điều chỉnh giảm xuống.
Theo thông báo của Liên Bộ Công Thương Tài chính, thì sau khi trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành, giá các mặt hàng này sẽ có sự thay đổi như sau.
Xăng RON 92 giảm 521 đồng một lít, giá bán không cao hơn 16.371 đồng một lít.
Xăng E5 giảm 355 đồng một lít, giá bán không cao hơn 16.221 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S giảm 514 đồng một lít, giá bán không cao hơn 12.509 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 578 đồng một lít, giá bán không cao hơn 10.965 đồng một lít.
dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s giảm ba trăm bảy mươi ba đồng một lit
3,5 s, giảm 373 đồng một kg, giá bán không cao hơn 9.687 đồng một kg.
Mức giá mới đã được áp dụng từ 15 giờ ngày hôm nay, 19 tháng 11.